Thưa quý vị, tính từ 16 h ngày 25 tháng 12 đến 16 h ngày 26 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 15.218 ca nhiễm mới, trong đó có 36 ca nhập cảnh và 15.182 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 377 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 9.635 ca trong cộng đồng.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Trong ngày 25 tháng 12 có 1.067.112 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, hơn 18.500 bệnh nhân khỏi bệnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ban hành công điện về việc quản lý, bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19.
Tăng cường công tác điều trị, giảm ca chuyển nặng, ca tử vong do covid mười chín.
Công điện gửi Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Trưởng ban chỉ.
Đạo phòng chống dịch covid mười chín các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Công điện nêu rõ như sau.
Công điện nêu rõ, hiện nay tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
Với các biến thể có khả năng lây lan nhanh và gây nguy hiểm như Delta và Omicron.
Tại Việt Nam, tình hình dịch COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát.
Tuy nhiên, số ca bệnh mới có xu hướng tăng, số bệnh nhân nặng, số ca tử vong ở một số địa phương chưa giảm.
Trong đó, mức độ bệnh tăng nặng và tử vong vẫn chủ yếu thuộc nhóm nguy cơ cao.
Người có bệnh nền, người trên 50 tuổi, phụ nữ có thai, kể cả người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine phòng covid mười chín.
Để chủ động quản lý, theo dõi sức khỏe, phát hiện sớm, tăng cường điều trị, giảm ca chuyển nặng và tử vong do COVID-19.
Nhằm bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân, nhất là bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Trong bối cảnh cả nước đang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thúc đẩy phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, chuẩn bị đón Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín, Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo và tổ chức thực hiện quản lý chặt chẽ nhóm nguy cơ cao trên địa bàn.
Tổ chức giả soát, lập danh sách, thống kê tất cả những người thuộc nhóm nguy cơ cao, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Tình trạng bệnh nền đang được điều trị, tình trạng sức khỏe, nhu cầu hỗ trợ.
Tổ chức tiêm vét vaccine, thành lập các tổ tiêm vaccine đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Thực hiện tiêm vaccine phòng covid mười chín lưu động ngay tại nhà, bảo đảm không để sót ai thuộc nhóm nguy cơ cao mà không được tiêm vaccine đầy đủ.
Trừ trường hợp chống chỉ định, đặc biệt là những người không di chuyển được.
Tổ chức chăm sóc và điều trị người mắc covid mười chín thuộc nhóm nguy cơ cao, theo dõi sức khỏe, xử lý và điều trị ngay khi phát hiện mắc covid mười chín.
Theo đúng hướng dẫn phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2. Thực hiện cách ly theo dõi tại nhà hoặc tại cơ sở điều trị.
Theo tình trạng, mức độ bệnh, điều kiện chăm sóc điều trị tại nhà, có sự hỗ trợ giảm.
Sát khoa học, hợp lý, chặt chẽ, hiệu quả của cán bộ y tế và theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Y tế đảm bảo phân bổ kịp thời đầy đủ vaccine cho các địa phương.
Trên cơ sở luật pháp hiện hành, quyết liệt khẩn trương hướng dẫn, tạo điều kiện thuận lợi để các đơn vị, địa phương, doanh nghiệp.
Nhập khẩu chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc dự phòng và điều trị COVID-19 trên tinh thần cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Bảo đảm nguyên tắc kịp thời, khoa học và hiệu quả, đồng thời có biện pháp kiểm soát chặt chẽ chất lượng, giá và chống mọi biểu hiện.
Hành vi lợi dụng để tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm.
Hướng dẫn quản lý chăm sóc người bệnh nền, người có nguy cơ cao, kịp thời cập nhật, hướng dẫn phác đồ điều trị phù hợp với diễn biến dịch bệnh.
Và điều kiện thực tế của Việt Nam.
Bộ Công Thương phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh có giải pháp quyết liệt, hợp lý, khoa học, hiệu quả, cụ thể.
Và không được để thiếu nguồn cung cấp oxy y tế phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 cho các bệnh viện, các cơ sở y tế trong mọi tình huống diễn biến dịch bệnh.
Chịu trách nhiệm chỉ đạo các hiệp hội, doanh nghiệp sản xuất và phân phối tăng cường sản xuất, cung ứng oxy y tế, phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 kịp thời, hiệu quả.
Đề nghị đồng chí Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương chỉ đạo tổ chức thực hiện nghiêm, hiệu quả công điện này.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, trong ngày hôm qua 25 tháng 12, toàn tỉnh ghi nhận thêm hơn 2.500 ca nhiễm mới, cả xét nghiệm PCR và test nhanh.
Toàn tỉnh có thêm 39 trường hợp tử vong do Covid-19 và 45.000 ca F0 đang theo dõi tại nhà.
Cụ thể, trong ngày 25 tháng 12, Đồng Nai phát hiện 200 ca nhiễm qua xét nghiệm PCR, giảm 22% so với ngày trước đó, phát hiện hơn 2.300 ca qua test nhanh.
Trong đó, thành phố Biên Hòa có ca nhiễm mới nhiều nhất với hơn 1.100 ca, kế đến là các huyện Nhân Trạch, Long Thành, thành phố Long Khánh từ gần 200 đến hơn 300 ca.
Trong ngày hôm qua có thêm gần 2.000 bệnh nhân khỏi bệnh, 15 ca tử vong.
Hiện có gần 70 bệnh nhân nguy kịch. Lũy kế từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Đồng Nai đã ghi nhận hơn 268.300 ca nhiễm, cả PCR và test nhanh.
Trong đó 1.335 bệnh nhân tử vong, số F đang điều trị tại cơ sở y tế là hơn 1.600 ca và hơn 45.000 ca F đang theo dõi tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa trải qua đợt dịch Covid-19 lần thứ tư với nhiều tổn thất nặng nề.
Một trong những hậu quả để lại là những người đã khỏi bệnh vẫn có nhiều di chứng.
trong thời gian qua nhiều bệnh viện đã ghi nhận ca nhiễm mới
trong thời gian qua nhiều bệnh viện đã ghi nhận hàng loạt các trường hợp f đã khói bệnh đến các cơ sở y tế với nhiều triệu chứng hậu covid mười chín
Đây là một trong số hàng trăm bệnh nhân đến khám tại khoa thẩm mỹ da, Bệnh viện Da Liễu Tp Hcm với triệu chứng rụng tóc.
Theo ghi nhận, đa số các trường hợp đến khám đều có liên quan đến bệnh COVID-19.
Và trong nhiễm Covid á, thì nó có rất là nhiều nguyên nhân để mà nó gây nên cái chứng rụng tóc.
Đó là một trong những cái đó, đó là một cái stress.
Một cái stress khi mình trong thời gian đại dịch, kể cả người không có nhiễm Covid, mình cũng rất là stress ha.
Và người mà nhiễm Covid thì lại càng stress hơn.
Rất là sợ mà khi mà xung quanh mình mọi người sao nhiễm nặng quá.
Ha. Cho nên là rất là sợ, lo lắng, stress là một.
Cái thứ hai là cái triệu chứng sốt.
Khi mà mình bị sốt thì hậu sốt á, nó cũng có thể là gây nhiễm Covid càng nặng.
Thì cái rụng tóc nó càng nhiều.
Và càng sớm.
Và có một số cái thuốc á, điều trị Covid, ví dụ như là những người bệnh nặng quá mà phải dùng kháng đông á, kháng đông chích á, enoxaparin á.
Thì đã có những cái nghiên cứu người ta thấy là những người mà xài Enoxaparin cho những cái bệnh lý khác luôn.
Thì khoảng 3-4 tuần sau là bắt đầu rụng tóc.
Tương tự, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm dù mới thành lập từ đầu tháng 12 năm 2021 đến nay.
Phòng khám hậu Covid 19 tại Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Đã ghi nhận hơn 1.000 bệnh nhân đến khám.
Trung bình mỗi ngày có khoảng 100 lượt bệnh nhân với nhiều triệu chứng khác nhau.
Trong thống kê người ta thấy là có những bệnh nhân trong giai đoạn mà bị Covid.
Họ không có triệu chứng hoặc là triệu chứng rất là nhẹ.
Nhưng mà sau giai đoạn hậu Covid họ lại có triệu chứng có thể nó hơi nặng hơn một chút.
Hoặc là những triệu chứng nó mới xuất hiện cũng là liên quan tới Covid.
Tuy nhiên những cái triệu chứng mà mới xuất hiện này thì cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Có thể là liên quan tới Covid, cũng có thể là do.
Và là nó trùng hợp cái thời gian họ mắc thêm một cái bệnh nào đó.
Nó trùng hợp trong giai đoạn mà họ đã hết Covid.
Nói về triệu chứng của hội chứng hậu Covid.
Thì các thống kê cho thấy rằng có tới 200 cái triệu chứng.
Cái nó trải dài khắp nơi trong cơ thể của mình.
Từ đầu tới chân.
Trên đầu thì có thể rụng tóc.
Hoặc là bệnh tâm tâm thần kinh, bệnh nhân sẽ hồi hộp.
Rồi không có tập trung, không có gọi là làm việc hiệu quả.
Hội chứng hậu Covid-19 có thể xảy ra với người mắc Covid-19.
Ở các mức độ bệnh khác nhau trong giai đoạn nhiễm cấp tính.
Từ mức độ nặng đến nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Với các bệnh nhân có triệu chứng hậu Covid 19 vừa phải.
Bệnh nhân sẽ được làm các xét nghiệm cơ bản.
Được tư vấn và hỗ trợ thuốc phục hồi.
Với các bệnh nhân có triệu chứng nặng hơn.
Thì sẽ cần các xét nghiệm chuyên sâu từ máu cho đến phổi tim.
Nếu mà trước đó.
Bệnh nhân có can thiệp sâu hơn.
Tức là có thở oxy hay là có tổn thương phổi nhiều.
Hoặc là bệnh nhân có thở máy trước đó.
Thì khi mà đến đây thì bắt buộc chúng ta.
Phải làm cái gói xét nghiệm chuyên sâu.
Hầu hết các triệu chứng của hội chứng hậu Covid-19.
Sẽ tự hồi phục sau khoảng 6 tháng.
Tuy nhiên, ở một số trường hợp.
Các tổn thương lên phổi có thể gây ra hệ lụy nặng nề hơn.
Đặc biệt là tình trạng suy hô hấp mãn tính.
Gây ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Vì vậy các bác sĩ khuyến cáo.
Ngay khi có biểu hiện bất thường.
Sau khi mắc covid mười chín.
Bệnh nhân nên đến các cơ sở y tế.
Để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Sau khi xác định dịch ở cấp độ ba.
Tức là màu cam.
Các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Tây Hồ của Hà Nội.
Đã điều chỉnh biện pháp chống dịch.
Dừng ăn uống tại chỗ.
Cụ thể là từ 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ và Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó dừng các hoạt động không thiết yếu.
Các hàng quán chỉ được phép bán mang về.
Và phải đóng cửa trước 21 h.
Tương tự quận Tây Hồ.
Từ trưa ngày 26 tháng 12.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Đã điều chỉnh các biện pháp hành chính.
Tương ứng với cấp độ 3 để phòng chống dịch covid mười chín.
Riêng quận Ba Đình sẽ áp dụng.
Các biện pháp trên từ 12 h ngày 27 tháng 12.
Ubnd tp Hà Nội đã thông báo.
Đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố.
Theo đó có 8 quận gồm.
Hai Bà Trưng, Ba Đình, Hoàn Kiếm.
Hoàng Mai, Long Biên, Nam Tử Liêm.
Tây Hồ ở cấp độ ba.
Sẽ tạm dừng đến trường từ ngày 27 tháng 12.
Còn tại Đà Nẵng, sau khi kết thúc.
Giai đoạn thí điểm cách ly điều trị F0 tại nhà.
Thành phố Đà Nẵng đang tiến hành.
Triển khai nhân rộng hướng đến.
Điều trị 50 tới 70% số ca F0 tại nhà.
Thời gian thí điểm mỗi quận trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng đã chọn một phường.
Để thực hiện cách ly, điều trị f tại nhà.
Từ đó rút kinh nghiệm trước khi nhân rộng.
Giai đoạn thí điểm cho thấy.
Việc này đã mang lại hiệu quả.
Bệnh nhân có thể làm theo hướng dẫn.
Tự chăm sóc và điều trị tại nhà.
Giảm tải bớt áp lực cho đội ngũ y tế.
Bệnh nhân được lựa chọn.
Cho nên á là.
Gần như là nhà cửa.
Rất là đầy đủ điều kiện.
Ở phường chúng tôi là vậy.
Thứ hai nữa là.
Đối với những bệnh nhân mình đang điều trị.
Cái.
Hiểu biết của họ là.
Cho nên khi mình hướng dẫn.
Với lại người ta làm theo á.
Người ta rất là cẩn thận.
Với lại là vì bệnh nhân cũng đang điều trị tại nhà.
Cho nên là tâm lý bệnh nhân cũng rất là thoải mái.
Hiện nay, 98% bệnh nhân covid mười chín.
Tại Đà Nẵng không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng rất nhẹ.
Việc triển khai nhân rộng mô hình điều trị F0 tại nhà.
Ở tất cả các xã phường.
Đang được thành phố đẩy nhanh.
hướng đến năm mươi bảy mươi

hướng đến năm mươi bảy mươi f sẽ được điều trị tại nhà
Việc điều trị này sẽ được nhân viên.
Tại trạm y tế lưu động theo dõi sát sao.
Hướng dẫn cụ thể và sẽ có mặt kịp thời.
Nếu bệnh nhân có những diễn tiến nặng hơn.
Trước mắt thì chúng tôi sẽ điều trị.
Các triệu chứng của F0.
Và sau đó tiến hành.
Lấy mẫu xét nghiệm định kỳ cho các F0.
Cho đến khi họ âm tính.
Và có đủ điều kiện để mà hoàn thành.
Cách ly tại nhà.
Mình hướng dẫn cho bệnh nhân là nhận biết.
Những cái dấu hiệu nặng của bệnh, những dấu hiệu nguy hiểm.
Như kiểu là nhịp thở.
Lớn hơn 21 lần trên phút.
FiO2 thì bé hơn 96%.
Bệnh nhân sốt cao kéo dài.
Có tức ngực và khó thở nhiều.
Thì bệnh nhân sẽ báo ngay cho nhân viên.
Tế trạm lưu động là trực 24/24.
Để đến và.
Xử trí cấp cứu, truyền đến cơ sở.
Điều trị kịp thời.
Cùng với đó, các vấn đề như.
Xử lý rác thải áp dụng công nghệ thông tin.
Để giám sát, theo dõi sức khỏe.
Bệnh nhân cũng được đặc biệt chú trọng.
Phần mềm là Đà Nẵng.
Smart City. Bệnh nhân.
Khai báo y tế hàng ngày.
Theo 3 khung giờ 6 giờ.
Giờ và 14 giờ.
Và 21 giờ.
Qua cái phần mềm.
Chúng ta có thể được các cái thông số.
Các chỉ số sức khỏe của bệnh nhân.
Ví dụ mạch, nhiệt độ, huyết áp.
SpO2, nhịp thở.
Thì qua đó.
Đánh giá được.
Tình trạng hiện tại của bệnh nhân.
Nếu mà có các dấu hiệu bất thường.
Thì sẽ liên hệ.
Với bệnh nhân.

Hiện nay, mỗi ngày Đà Nẵng ghi nhận.
Hàng trăm ca mắc Covid 19.
Tuy nhiên, với tỷ lệ tiêm phủ vaccine cao.
Nên hầu hết các bệnh nhân đều trong tình trạng.
Bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Nên việc nhân rộng điều trị F0 tại nhà.
Là phù hợp và cần thiết.
Trong giai đoạn hiện nay.
trong ngày hai mươi năm tháng mười hai
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cập nhật.
Kết quả đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Trên địa bàn. Hiện không có quận huyện nào.
Thành phố có mức nguy cơ cao, tương ứng với vùng cam như những tuần trước đó.
Theo đó, trong tuần qua, thành phố đạt các tiêu chí của cấp độ 2 của dịch Covid-19.
Cụ thể, tại 22 địa phương cấp quận quyện có 9 đơn vị đạt cấp độ 1, nguy cơ thấp, bình thường mới.
Ba địa phương đạt cấp độ 2 màu vàng nguy cơ trung bình và không có địa phương nào ở cấp độ 3.
Chín địa phương có dịch ở cấp độ 1 gồm quận 3, quận 6, quận 7, quận 8, quận Bình Tân.
Tân Phú, huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Củ Chi. 13 địa phương ở cấp độ 2 là quận 1, quận 4, quận 5, quận 10.
Quận 11, quận 12, quận Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình, tp Thủ Đức, huyện Nhà Bè, Bình Chánh.
Đối với 312 phường xã thị trấn, có 160 đơn vị đạt cấp 1, 139 nơi đạt cấp 2 và 13 đơn vị cấp 3.
Không có đơn vị thuộc cấp độ 4. Như vậy, hai địa phương của thành phố tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Là quận Tân Bình, huyện Bình Chánh từ cấp 1 lên cấp 2, hai huyện giảm cấp độ dịch là Bình Tân từ cấp 2 xuống cấp 1.
Quận 10 cấp 3 xuống cấp 2. Một dấu hiệu khả quan về tình hình dịch bệnh Covid-19 trong tuần qua là từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 12.
Thành phố có 5.493 ca mắc mới, giảm đáng kể so với tuần liền kề trước đó là 7.527 trường hợp.
Tỷ lệ ca mắc mới 100.000 dân trên một tuần là 71, tỷ lệ này một tuần trước đó là 90.
Trong ngày 25 tháng 12, người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã có cơ hội trực tiếp chiêm ngưỡng tác phẩm.
Và giao lưu với nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Á về hai cuốn sách ảnh mang tên Chúng tôi là Việt Nam và Sài Gòn Kiên Cường.
Sài Gòn ngoan cường, những tấm ảnh đã giúp nhìn lại một năm gian nan cả nước chống lại đại dịch.
Từ đó toát lên tinh thần lạc quan và sự trân trọng hơn với cuộc sống.
Tháng 9 năm 2020, nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Á từng để lại dấu ấn qua sách ảnh Tinh thần Việt và cuộc chiến chống đại dịch Covid-19.
Dự kiến ban đầu của nhiếp ảnh gia Nguyễn Á là hoàn thiện dự án chân dung những người phụ nữ tiêu biểu của Việt Nam trong năm 2022.
Song chính thực tế khắc nghiệt khi toàn xã hội đối mặt làn sóng thứ tư của Covid-19, cuốn sách ảnh Sài Gòn ngoan cường có cơ hội ra đời.
Hàng trăm câu chuyện được ngôn ngữ nhiếp ảnh kể lại về những tháng ngày kiên cường đẩy lùi Covid-19.
Đằng sau mỗi tấm ảnh đều đọng lại mất mát không thể quên.
Song thông điệp lớn hơn của các tác phẩm là sự tri ân đến những lực lượng đã góp sức chống dịch, nỗ lực đảm bảo an sinh cho người dân.
Sau khi các bác sĩ đã giúp chị mổ xong để cứu bé ra xong thì chị trở nặng và bệnh viện 175 đã tiếp nhận của chị.
Và một cái thời gian điều trị rồi qua trải ra nhiều lần phẫu thuật thì bệnh viện đã cứu sống của chị.
Và đây là cái cảm xúc mà khi cái ngày chị ra viện là lần đầu tiên được gặp lại.
Con trai của mình và chồng con đây là con gái, rồi bé con của chị Xanh á.
Nên cái cảm xúc đó mình không bao giờ quên.
Trong 15 quyển sách qua thì có lẽ đây là quyển sách mà mình tâm đắc nhất về góc độ nghệ thuật cho tới chất báo chí, nó thể hiện rất cao.
Mà nó làm cho mình say máu mới lạ lùng lắm.
Có những cái tư liệu như thế, Á nghĩ là nó sẽ quý cho bây giờ, cho sau này.
Mình nghĩ là mình có trách nhiệm của một cái người đàn ông của Sài Gòn phải làm cái gì đó để sau này mọi người nhìn lại.
Nghĩ về một cái Sài Gòn bị tổn thương rất nặng, nhưng mà mong may là mọi cái cũng đã vượt qua.
Bức ảnh tiêu biểu của hai sách ảnh Chúng tôi là Việt Nam và Sài Gòn Ngoan Cường sẽ tiếp tục được trưng bày tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đến hết ngày